Tổng số ca tử vong vì COVID-19 trên toàn cầu đã lên tới hơn 50.000 người, với tổng số hơn 1 triệu người mắc bệnh.
Dịch COVID-19 vẫn đang lây lan với tốc độ kinh hoàng, cho dù đã có hơn một nửa dân số thế giới.
Đang phải chịu hạn chế đi lại ở nhiều cấp độ khác nhau.
Mỹ, Tây Ban Nha và Anh đều vừa trải qua một ngày tồi tệ nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Với số bệnh nhân tử vong tính theo ngày cao kỷ lục lần lượt là 1.169.
người ở Mỹ, 950 người ở Tây Ban Nha và 569 người ở Anh.
Tính trên toàn thế giới, số lượng người mắc COVID-19 tính đến nay là 1.
Trong đó số ca đang phải điều trị là gần 750.000 người, số ca tử vong là hơn 53.000 người.
Còn lại là các ca đã được chữa khỏi.
Rất nhiều dự báo kinh tế ảm đạm đã được đưa ra.
Thậm chí có cả nguy cơ về những nỗi lo bất ổn an ninh nếu như dịch bệnh không sớm được kiểm soát.